Xảy ra mâu thuẫn sau khi uống rượu, đối tượng Phạm Thanh Hải sinh năm 1978, trú xã Tam Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đã gây ra án mạng nghiêm trọng, nạn nhân chính là cha ruột của Hải.
Vào ngày 7 tháng 7, sau khi uống rượu, Hải muốn làm thịt một con ngỗng để ăn, nhưng ông Phạm Văn Thuận là bố đẻ của Hải không cho, dẫn đến cả hai xảy ra cãi cọ.
Sau đó Hải cầm một đoạn gỗ dài khoảng 1 mét dạng nẹp giường đâm vào vùng cổ ông Thuận gây thương tích chảy nhiều máu, làm ông Thuận tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau đó Phạm Thanh Hải đã đến cơ quan công an đầu thú. Công an tỉnh Bến Tre đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tiếp tục điều tra vụ việc.